Trong 10 tháng đầu năm 2019, với sự gia tăng quy mô xuất khẩu cao hơn nhập khẩu.
Xuất siêu đã lên tới cột mốc lớn nhất trong lịch sử là hơn 9 tỷ đô la Mỹ.
Theo Tổng cục Hải quan, trong nhiều năm gần đây cho thấy, kể từ năm 2011 trở về trước.
Cán cân thương mại hàng hóa của Việt Nam luôn trong trạng thái thâm hụt.
Kéo dài liên tục con số nhập siêu lên đến hàng tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Nhưng từ năm 2012 đến nay, cán cân thương mại đã đổi chiều.
Thặng dư liên tục gia tăng.
Kết thúc năm 2018, xuất siêu hàng hóa của nước ta đạt 6,83 tỷ đô la Mỹ.
Đặc biệt trong 10 tháng đầu năm 2019, với sự gia tăng quy mô xuất khẩu cao hơn nhập khẩu.
Xuất siêu lên tới cột mốc lớn nhất trong lịch sử là 9,02 tỷ đô la Mỹ.
Thặng dư lớn chủ yếu từ hoạt động xuất nhập khẩu của nhóm doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Cụ thể, thặng dư thương mại của khối này đạt 28,53 tỷ đô la Mỹ, tăng 10,2% so với cùng kỳ năm trước.
Trong khi đó, khối doanh nghiệp có vốn hoàn toàn trong nước thâm hụt thương mại 19,51 tỷ đô la Mỹ, tăng 5,1.